Mùa nắng nóng, người cao tuổi rất dễ bị kiệt sức, sốc nhiệt và đột quỵ vì khả năng làm mát cơ thể đã suy giảm.
Trong khoảng nửa tháng trở lại đây cũng chính là thời gian nắng nóng đỉnh điểm lịch sử kể từ năm 1990.
Nhiều người già đã phải nhập viện do mắc các bệnh lý như đột quỵ hay sốc nhiệt.
Ghi nhận tại Bệnh viện Lão khoa Trung ương.
Nếu như trước đây, khi thời tiết mát mẻ, mỗi ngày mỗi bác sĩ của khoa khám bệnh.
Bệnh viện Lão khoa Trung ương chỉ tiếp nhận từ 20 đến 25 bệnh nhân.
Thì khoảng nửa tháng trở lại đây, con số này tăng lên gấp đôi.
Thậm chí có những ngày một bác sĩ phải khám đến 60 ca. Với cái nhiệt độ cao của môi trường thì cơ thể của con người nói chung, đặc
Biệt là trên đối tượng người cao tuổi, đối tượng mà cái khả năng tự điều chỉnh bị suy kém đi thì dễ bị mất nước và mất điện giải, nó sẽ ảnh hưởng đến các cái gây ra cái tình trạng của rối loạn tuần hoàn cũng như là rối loạn thần kinh, và nó gây ra các cái tình trạng của nhịp tim nhanh thế hoặc là đau đầu. Bệnh nhân 72 tuổi này có tiền sử tăng huyết áp, nhập viện trong tình trạng hôn mê sâu.
Các kết quả chụp chiếu cho thấy bệnh nhân bị xuất huyết não.
Theo các bác sĩ, thời tiết nắng nóng đỉnh điểm trong giai đoạn qua đã đẩy huyết áp của bệnh nhân cao hơn rất nhiều.
Dẫn đến tình trạng xuất huyết não.
Lo ngại hơn là số lượng bệnh nhân nhập viện do liên quan đến nắng nóng đang có xu hướng gia tăng.
Tại khoa cấp cứu và đột quỵ của Bệnh viện Lão khoa Trung ương.
Những ngày vừa qua, con số này đã tăng lên đến 150%. Cái loại bệnh mà hay gặp đó đấy chính là các bệnh nhân đột quỵ. Ngoài đột quỵ ra thì cũng có gặp những cái bệnh nhân như là bị các cái cơn tăng huyết áp, vân vân. Thì thông qua đây chúng tôi thấy rằng là có lẽ là đây là một trong những cái điều kiện mà nắng nóng là điều kiện.
Bất lợi đối với người cao tuổi khi mà cái nền nhiệt nó thay đổi làm cho cơ thể không thích nghi được. Trước tình hình nắng nóng còn diễn ra trong những ngày tới.
Các bác sĩ khuyến cáo người dân nói chung và người cao tuổi nói riêng.
Không nên đi lại hay làm việc vào những ngày nắng nóng ở ngoài trời.
Và những giờ cao điểm nắng nóng từ 10 giờ sáng cho đến 4 giờ chiều.
Và cần phải đội nón mũ rộng vành khi đi ra ngoài nắng.
Cũng như cần uống nước thường xuyên để tránh mất nước.